Trong lúc hai nữ công nhân đang làm việc tại công trình nhà liền kề khu đô thị mới Cao Xanh Hà Khánh B mở rộng thuộc thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, đã xảy ra vụ tai nạn lao động dẫn đến bị thương.
Thông tin ban đầu khoảng 14 h 30 phút ngày 24 tháng 12, tại công trình đang thi công, giàn giáo từ tầng 5 bất ngờ bị sập, khiến hai nữ công nhân trở tay không kịp.
Đó là chị Đinh Thị Hương sinh năm 1998 và Lò Thị Hiên sinh năm 1986, đều có hộ khẩu thường trú tại huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Người dân khu vực xảy ra tai nạn cho biết, ngay sau khi xảy ra vụ việc, hàng chục người đã dùng tay bới đưa hai nạn nhân ra khỏi hiện trường và đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh.
Trong đó có một người bị thương nặng.
Theo clip của người dân ghi lại tại hiện trường, hai nữ công nhân khi bị tai nạn không mặc quần áo bảo hộ, thắt dây an toàn theo quy định.
Hiện cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.